Thành phố Thanh Hóa để phục vụ đầu tư xây dựng dự án số 2, khu đô thị Đông Hải. Nguyễn Văn Đức đã chỉ đạo Dương Văn Trung trao đổi, hướng dẫn và thỏa thuận với các hộ dân thuộc diện bị thu hồi đất đã được lập biên bản kiểm kê để sửa chữa, ghi nhận hoa màu là lúa và rau ngổ. Sau đó tẩy xóa 38 biên bản kiểm kê thực tế hoa màu từ lúa thành hoa ly củ để tăng tiền chênh lệch đền bù đất, gây thiệt hại cho nhà nước trên 1 tỷ đồng. Khám xét nơi làm việc và nơi ở của hai đối tượng trên, lực lượng chức năng đã thu được nhiều tài liệu có liên quan đến vụ án. Liên quan đến vụ sập hầm mỏ thiếc xảy ra tại địa bàn xã Châu Hồng, huyện Quỳ Hợp khiến 3 người tử vong, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã vào cuộc điều tra làm rõ vụ việc. Trước đó vào chiều ngày 13 tháng 3 vừa qua, một nhóm người gồm hai cặp vợ chồng đã tiến vào mỏ thiếc Suối Bắc, xã Châu Hồng, huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An để nhặt mót thiếc.
Tuy nhiên, trong khi tiến vào hầm thì đất đá đổ ập xuống khiến ba người bị vùi lấp và tử vong.
Một người may mắn thoát ra được khỏi hầm.
Nhận tin báo, chính quyền huyện Quỳ Hợp đã huy động các lực lượng công an, quân sự và dân quân các xã Châu Hồng, Châu Thành, Châu Cường.
Cùng các máy móc thiết bị phương tiện đến khu vực xảy ra sự cố, mở miệng hầm để giải cứu tìm kiếm các nạn nhân.
Đến 18 h 30 phút cùng ngày, lực lượng cứu hộ đã đưa được thi thể của ba người tử vong ra khỏi hầm mỏ.
Huyện Quỳ Hợp cũng đã hỗ trợ cho các gia đình có người bị nạn 5 triệu 400 nghìn đồng một nạn nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã vào cuộc để điều tra làm rõ vụ việc này.
Bởi trước đây, khu vực này từng có doanh nghiệp khai thác, tuy nhiên đã đóng cửa mỏ, dừng các hoạt động cách đây khoảng 3 năm.
Đại diện chính quyền xã Châu Hồng cho biết là có thể do khu mỏ này sau thời gian dài không hoạt động khai thác, hệ thống cột chống và đất núi bị hoang hóa, bị phong hóa nên khi có tác động thì gây nên sự cố sập hầm.
Còn tại tỉnh An Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam.
Đối với Mai Ngọc Thành, sinh năm 1993 và Nguyễn Hoàng Dương, sinh năm 1988, cùng trú tại thành phố Châu Đốc để tiếp tục điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào khoảng 18 h ngày.
5 tháng 3 năm 2019, trong lúc nhậu, Mai Ngọc Thành kể lại mâu thuẫn trước đó giữa em của Thành là Mai Ngọc Sơn với Phan Thành Tính và Phan Minh Luân.
Cùng chú tại tỉnh Bến Tre là tài xế và phụ xe khách chạy tuyến Châu Đốc Bến Tre cho Nguyễn Hoàng Dương và Nguyễn Trọng Nghĩa nghe.
Sau đó Thành rủ cả nhóm tìm Tính và Luân để đánh dàn mặt.
Khi thấy Tính cùng ông Lê Thanh Vũ sinh năm 1970 trú tại Bến Tre là phụ xe đi theo Tính, Thành đã dùng tay đánh vào mặt Tính, còn Dương dùng vỏ chai bia đập vào đầu Tính.
Dừng lại ở đó, khi ông Vũ vào can ngăn thì Thành dùng chân đánh lại, hậu quả là Tính và ông Vũ bị thương phải đưa đi cấp cứu. Cùng ngày, Thành và Dương đã đến cơ quan công an đầu thú.
Liên quan đến vụ việc cặp vợ chồng điều khiển xe dù giả xe buýt hành hung một nữ hành khách đến chảy máu mũi, Công an huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh đã triệu tập Phan Văn Lĩnh, 45 tuổi, lái xe, trú tại thành phố Hà Tĩnh, cùng vợ là Phạm Thị Thu Hiền đến cơ quan công an làm việc.
Vào chiều ngày 11 tháng 3, chị Võ Thị Hoài, trú tại xã Cẩm Minh, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh, đứng tại một điểm đón xe buýt ở thành phố Hà Tĩnh để đón xe về nhà, thì thấy xe biển số 38B 01116 đến đón khách nên lên xe.
Khi xe chạy được khoảng 20 km đến địa phận thuộc thị trấn Cẩm Xuyên, chị Hoài xin xuống xe để bắt xe buýt khác vì chiếc xe này chạy quá tốc độ và lạng lách nguy hiểm trên đường.
Nhằm mục đích cảnh báo tới người dân và tố cáo đến cơ quan chức năng về thái độ phục vụ của tài xế phụ xe, nên sau khi xuống xe, chị Hoài đã dùng điện thoại chụp ảnh chiếc xe thì bị tài xế và lơ xe xuống hành hung đến chảy máu mũi.
Sau khi sự việc xảy ra, chị Hoài viết đơn tố cáo gửi công an huyện Cẩm Xuyên để điều tra.
Đến chiều ngày 12 tháng 3, chiếc xe dù giả xe buýt mang biển số 38B 01116 do tài xế Lĩnh điều khiển bị đội cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Tĩnh tạm giữ vì đi vào đường cấm trong thành phố Hà Tĩnh và tài xế không mang theo giấy phép lái xe.
Theo thông tin từ Sở Giao thông Vận tải tỉnh Hà Tĩnh, thì xe dù giả xe buýt biển số 38B 01116 là xe chưa được sửa này cấp các loại phù hiệu như phù hiệu tuyến cố định, phù hiệu xe hợp đồng, phù hiệu xe buýt.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã triệu tập hai đối tượng nghiện ma túy từ Hà Nội và Phú Thọ vào Kiên Giang thuê nhà ở phường Vĩnh Thanh Vân, thành phố Rạch Giá để xử lý về hành vi cho vay lãi nặng.
Trước đó vào tối ngày 11 tháng 3, Công an thành phố Rạch Giá đã phát hiện hai thanh niên đang thuê nhà ở đường Lê Hoàn thuộc khu phố 5 là Vũ Văn Tuấn 26 tuổi trú thành phố Hà Nội và Lê Tuấn Anh 25 tuổi trú tỉnh Phú Thọ có hành vi hoạt động tín dụng đen và có biểu hiện sử dụng ma túy.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ nhiều sổ sách giấy tờ có liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng và hai cây đao. Qua kiểm tra nhanh, hai đối tượng này dương tính với ma túy đá.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng thừa nhận mới vào Rạch Giá làm thuê cho một ông chủ ở Hà Nội cho vay lãi nặng, nhưng chỉ làm nhiệm vụ đi đòi nợ với mức lương 4.

25 tỷ đồng là số tiền vỡ hụi mà những người dân tại xã Phú Nhuận, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai phải gánh chịu.
Rất nhiều người dân tham gia chơi hụi từ số tiền tích góp với hy vọng có một chút sinh lời.
Nhưng thật trớ trêu, khi đến kỳ lĩnh tiền thì người đứng cái lại tuyên bố vỡ hụi.
Sau nhiều năm làm nghề sơ chế và mua bán nông sản, vợ chồng chị Trần Thị Nhung ở thôn Phú An 1, xã Phú Nhuận, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Cũng dành dụm được hơn 1 tỷ đồng với hy vọng sau này sẽ mở rộng công việc kinh doanh.
Vì số tiền đang nhàn rỗi nên chị Nhung đã nghe theo lời gạ gẫm của Nguyễn Thị Bình là người cùng xã tham gia chơi hụi và cũng là người cầm cái.
Tuy nhiên, sau một thời gian tham gia, đến khi cần tiền đến lấy thì chị Nhung mới biết Nguyễn Thị Bình tuyên bố vỡ hụi. Đến thì.
sau nhiều năm làm nghề sơ chế và mua bán nông sản vợ chồng chị trần thị nhung ở thôn phú an một xã phú nhuận huyện bảo thắng tỉnh lào cai
cũng sành dụng được hơn một tỷ đồng với hy vọng sau này sẽ mở rộng công việc kinh doanh

Sau này chị làm ăn rồi chị sẽ trả. Thì bây giờ cũng không làm gì được chị ấy. Thì cô chỉ biết là chờ đợi vậy.
Theo Công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, cho đến ngày 11 tháng 3 đã có 67 người dân ở xã Phú Nhuận.
Đến tố cáo Nguyễn Thị Bình với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Tổng số tiền mà 67 người chơi là 24,75 tỷ đồng.
Lực lượng công an thì đã tiến hành các biện pháp là thu thập tài liệu, thế rồi là gọi hỏi.
Những người có liên quan đến để coi xác minh, để thu thập thông tin để liên quan đến những cái việc mà coi như là góp tiền vào chơi hụi vào Bình.
Chúng tôi đã tuyên truyền vận động quần chúng nhân dân không cứ địa bàn xã Phú Nhuận và cũng khuyến cáo bà con của các địa bàn khác là.
Cũng không lên tham gia vào các đường dây liên quan đến việc chơi hụi để tránh những trường hợp xấu xảy ra.
được biết sáu mươi bảy người chơi hụi là một trường hợp xấu xảy ra
Chơi hụi, khai báo số tiền lên đến gần 25 tỷ đồng mới là số liệu ban đầu mà cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bảo Thắng tiếp nhận.
Theo thông tin mà phóng viên nhận được, con số trong vụ vỡ hụi lần này có thể còn cao hơn rất nhiều vì số người khai báo chưa dừng lại ở con số 67.
Điều đáng nói, đa số người chơi hụi ở Phú Nhuận chủ yếu là nông dân, tiểu thương và có cả những người là viên chức.
Số tiền mà họ bỏ ra chơi từ vài chục triệu đến cả tỷ đồng.
Trong đó có những người tích góp.
Từ kinh doanh, nhưng cũng có cả những người vay từ họ hàng hoặc vay ngân hàng.
Đây là một bài học đắt giá cho việc huy động vốn theo hình thức chơi hụi.
Một vụ buôn lậu hàng hóa qua biên giới trên địa bàn xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn vừa bị lực lượng chức năng công an tỉnh Lạng Sơn bắt giữ.
Cụ thể vào hồi 16 h ngày 13 tháng 3, tổ công tác gồm Công an huyện Văn Lãng, Bộ đội Biên phòng Tân Thanh.
Đội quản lý thị trường số 9 tỉnh Lạng Sơn đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Chống buôn lậu tại thôn Ma Mèo, xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng.
Phát hiện khoảng 40 đối tượng đang thực hiện hành vi buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới từ Trung Quốc vào Việt Nam.
Tiến hành kiểm tra, nhóm người này đã bỏ chạy về hướng Trung Quốc và để lại hàng hóa.
Qua kiểm tra đã thu giữ 52 bao hàng gồm quần áo, giày dép, đồ gia dụng các loại.
Toàn bộ số hàng hóa đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Bước đầu ước tính tổng giá trị hàng hóa khoảng 300 triệu đồng.
Còn tại tỉnh Đắk Nông, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Đức đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Võ Trọng Nhật.
Sinh năm 1986, trú tại xã Đắc Búc So, huyện Tuy Đức để điều tra làm rõ về hành vi buôn bán hàng cấm.
Theo đó, vào chiều ngày 28 tháng 1, Nhật mua 12 bịch pháo bi, 17 hộp pháo hoa, 29 quả pháo trứng, 5 hộp pháo dây.
Với số tiền 5 triệu đồng của một đối tượng chưa rõ lai lịch ở khu vực biên giới thuộc huyện Đắk Song.
Mang về nhà cất giấu để bán kiếm lời.
Đến chiều cùng ngày, trong khi Nhật đang bán 10 bịch pháo bi có trọng lượng 5 kg cho một đối tượng chưa rõ lai lịch hiện đã bỏ trốn.
Với giá 6 triệu đồng thì bị công an huyện Tuy Đức bắt giữ cùng tăng vật.
Khám xét khẩn cấp nhà của Nhật, lực lượng công an thu giữ thêm 26,3 kg pháo các loại.
Qua công tác điều tra truy xét, công an phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ một đối tượng nghiện ma túy.
Có một tiền án về tội cố ý gây thương tích để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Cơ quan công an xác định trước đó vào khoảng 13 h 30 phút ngày 2 tháng 3 năm 2019.
Lưu Huỳnh Thanh Tùng, 30 tuổi, chú khu phố 2, phường Quyết Thắng, thành phố Biên Hòa.
Đã đột nhập vào khu vực nhà nghỉ của anh Phạm Đức Hưng ở khu phố 2A phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Trộm xe máy biển số 60 T 4 8837 của anh Hưng và đem bán cho đối tượng tên Phi chưa rõ lai lịch.
Công an phường Trảng Giài đã lập hồ sơ bàn giao đối tượng cho công an thành phố Biên Hòa để tiếp tục điều tra.
Lợi dụng chủ nhà đi vắng, đối tượng đã bẻ song sắt cửa sổ đột nhập vào nhà người dân ở xã Hòa Chánh.
Huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang, đục phá kết sắt, lấy trộm tài sản có giá trị trên 300 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Tuy nhiên, chỉ sau 3 ngày gây án, đối tượng này đã bị công an bắt giữ.
Là những gì còn lại sau vụ mất trộm ở nhà chị Từ Thị Cám ở ấp Dân Quân, xã Hòa Chánh.
Huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang vào sáng ngày 6 tháng 3 năm 2019.
Chị Cám không ngờ chỉ vì một chút bất cần, không khóa cửa rào, không có người giữ nhà lúc đi làm.
Để rồi khi quay về thì toàn bộ tiền vàng của gia đình chị tích góp bấy lâu đã không cánh mà bay. 6 giờ 50 là em đi làm. Thì đi làm xong rồi tới quay về khoảng 10 giờ như thường lệ, vô nhà cũng quan sát.
Chỉ vàng 18K và hai bộ ngọc trai. Sau khi trộm được số tiền lớn, Hiền đem trả nợ, số còn lại dùng để đánh bài và tiêu xài cá nhân.
Được biết Hiền đã từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản vừa mới ra tù.
Cơ quan điều tra công an huyện U Minh Thượng đang tiến hành thu hồi tài sản cho bị hại.
Ngoài ra thì khả năng đối tượng này còn thực hiện nhiều cái vụ án trên cái địa bàn của vùng U Minh Thượng này.
Cơ quan điều tra đã tiến hành để điều tra làm rõ.
Qua cái vụ việc xảy ra trên đó thì bà con mình cũng đã.
Có cái cảnh giác với cái đối tượng, nghĩa là đi thì mình phải nên đóng cửa và có người để ở nhà để bảo quản tài sản.
Ban ngày thì thường thường thì đối tượng nó đi quan sát vòng trên cái tuyến lộ.
Vì phát hiện những cái nhà dân nào đó mà đóng cửa thì đối tượng sẽ đột nhập vào lấy tài sản.
Thì bà con mình nên cũng cảnh giác cái chuyện này.
Vụ án trên tiếp tục cảnh báo đến mọi người phải nêu cao tinh thần cảnh giác.
Luôn chủ động trong việc bảo vệ tài sản của mình.
Khi vắng nhà.
Nhiều ngày nên nhờ người khác trông coi.
Khi có xảy ra mất trộm tài sản.
Cần báo ngay cho lực lượng công an gần nhất để kịp thời truy tìm thủ phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội mua bán phụ nữ.
Đối tượng Vũ Thị Cài sinh năm 1959.
Hộ khẩu thường trú tại xã Yên Nhân.
huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình.
Có sẹo chấm cách 0,3 cm trên sau mép trái.
Và đối tượng Phạm Thị Hương sinh năm 1975.
Hộ khẩu thường trú tại xã Nam Thắng, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Có sẹo chấm cách 1,2 cm dưới sau đầu mắt phải.
Còn về tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Mai Thị Dung.
Sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại xã Nga Thành, huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đầu lông mày phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu nghìn chín trăm hai mươi ba hai mươi hai nghìn bốn trăm bảy mươi một
Hoặc 69223 21667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.

Có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.